trước đó vào khoảng mười một h ngày hai mươi bảy tháng ba anh nguyễn mạnh cương ba mươi tuổi và lê văn xuân ba mươi sáu tuổi

Tiện ô tô bỏ trốn khỏi tỉnh Kon Tum theo quốc lộ 24. Khi vừa đến địa phận Quảng Ngãi thì chiếc ô tô này bị công an huyện Sơn Hà chốt chặn vây bắt.
tại đây một đối tượng lạ mặt bước vào quán dùng súng bắn liên tiếp khiến anh cương tử vong tại chỗ
Trương, Nghệ An đã tới quán bia Khải Sơn ở số 72 Lê Quý Đôn, thành phố.
Tum, tỉnh Kon Tum để chơi. Tại đây, một đối tượng lạ mặt bước vào quán dùng súng bắn liên tiếp khiến anh Cương tử vong tại chỗ, còn anh Xuân bị thương. Trong khi đó, đến 19 giờ tối qua 27 tháng 3, lực lượng chức năng tỉnh Đắk Nông đã vớt được thi thể.
Của hai nạn nhân là anh Nguyễn Văn Bình, 19 tuổi, trú ở tỉnh Đắk Lắk.
Và chị Vũ Thị Lan Anh, 18 tuổi, trú ở xã Đắc Xin, huyện Đắk Lấp, tỉnh Đắk Nông.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 16 giờ cùng ngày, một người dân đi đến khu vực bờ hồ trung tâm thị xã Gia Nghĩa.
Tỉnh Đắk Nông thì phát hiện chiếc xe máy mang biển kiểm soát 48B106122 dựng trên bờ.
Cùng một số vật dụng cá nhân như quần áo, giày dép để lại nên trình báo cơ quan chức năng.
Lực lượng công an thị xã Gia Nghĩa cùng lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an tỉnh Đắk Nông.
Đã tổ chức lặn tìm kiếm. Sau nhiều giờ tìm kiếm, lực lượng chức năng đã vớt được hai thi thể nạn nhân.
Trong tư thế ôm chặt lấy nhau. Hiện cơ quan công an đang điều tra làm rõ nguyên nhân dẫn đến cái chết thương tâm trên.
Lại có thêm một vụ hỏa hoạn xảy ra tại khu chung cư, đó là vào đêm qua.
Tại tòa trung cư A1 trên đường Nguyễn Cơ Thạch, phường Cầu Diễn, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Người dân phát hiện đám cháy từ tầng 18 đã hoảng loạn tháo chạy xuống sân.
Cụ thể vào khoảng 21 h 30 phút cùng ngày, tại tòa chung cư A1, người dân bất ngờ thấy ngọn lửa bốc lên từ tầng 18.
Sau đó là khói bốc ra nghi ngút. Các cư dân sinh sống trong tòa nhà hoảng sợ đã hô hoán nhau bỏ chạy xuống sân của tòa nhà.
Và nhanh chóng thông báo lực lượng chức năng. Ngay lập tức lực lượng chức năng đã huy động hơn 5 xe cứu hỏa, xe thang.
Và các thiết bị hỗ trợ cùng gần 50 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường để dập lửa.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đám cháy đã cơ bản được khống chế. Rất may vụ hỏa hoạn không gây thiệt hại về người.
Nguyên nhân vụ cháy đang được làm rõ.
Thưa quý vị, hiện nay theo dữ liệu trên hệ thống giám sát của Bảo hiểm xã hội Việt Nam.
Đã có 63 trên 63 tỉnh thành phố sử dụng vượt quỹ khám chữa bệnh.
Trong đó 9 tỉnh thành phố có tỷ lệ sử dụng vượt quỹ khám chữa bệnh vào khoảng 30%.
Đó là các tỉnh Bình Dương, Cần Thơ, Đồng Tháp, Khánh Hòa, Kiên Giang, Quảng Nam, Quảng Ninh, Tiền Giang, Vĩnh Long.
Để kiểm soát chi phí y tế một cách hiệu quả trong năm 2018.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam sẽ cùng Bộ Y tế tập trung điều chỉnh thông tư liên tịch số 37.
Trước mắt sẽ điều chỉnh những dịch vụ bất hợp lý trong quá trình xây dựng và triển khai thực hiện.
Như dịch vụ về giường bệnh, khám bệnh, xét nghiệm y học cổ truyền, phục hồi chức năng.
Và một số dịch vụ nội soi tai mũi họng để điều chỉnh giảm. Thông tư sửa đổi này sẽ được ban hành trong tháng 5.